Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật.
Ba đối tượng trong đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Mộc Bài và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài bắt giữ, thu giữ 13 kg ma túy đá. Trước đó vào lúc 18 giờ 25 phút ngày 25 tháng 1, lực lượng chức năng đã kiểm tra xe ô tô khách của công ty vận tải hành khách Khải Nam có trụ sở tại Phnom Penh, Campuchia, chạy tuyến thành phố Phnom Penh đi thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện 3 kg ma túy đá. Tiến hành kiểm tra kho hàng ký gửi của công ty Khải Nam, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ thêm 10 kg ma túy đá cùng nhiều tang vật có liên quan.
Điều tra mở rộng vụ án, Võ Thị Kim Chi và Nguyễn Thị Hồng Thắm đã bị bắt khẩn cấp về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thắm, công an phát hiện thu giữ thêm 3 bịch ma túy dạng thuốc lắc có trọng lượng khoảng 400 gram, 50 triệu đồng, 10.500 đô la Mỹ và một số tang vật có liên quan.
9 người tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 1, tổ công tác ập vào nhà của Huỳnh Văn Hòa ở xã Tân Hòa, huyện Buôn Đôn.
Tại đây, tổ công tác đã bắt quả tang 19 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tất cả các con bạc này đều đến từ các xã của huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ trên 100 triệu đồng, 25 chiếc xe máy, hơn 15 điện thoại di động cùng với nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Sòng bạc này do Hòa và Bùi Duy Tiến làm chủ.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông.

Hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, đơn vị phụ trách tuyến đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng vừa tiến hành lập biên bản lỗi dừng xe, đỗ xe trên đường cao tốc đối với nữ tài xế điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 30E.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 27 tháng 1, tức ngày mùng 3 Tết, tại km 3 trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng qua địa bàn xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Một người phụ nữ lái xe ô tô biển kiểm soát 30E 31633 dừng xe ở làn đường sát giải phân cách giữa rồi bước ra giữa đường để chụp ảnh.
Hành vi trên gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông trên cao tốc, khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Hình ảnh này đã được camera trên tuyến ghi lại và ngay sau đó đơn vị quản lý khai thác đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông số 2 đã tiến hành dừng xe và lập biên bản xử phạt tài xế mức 7 triệu đồng.
Giấy phép lái xe 3 tháng.
Thông tin từ Bộ Y tế, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 63 trường hợp có triệu chứng sốt và có tiền sử đi về từ vùng dịch.
Trong đó 25 trường hợp loại trừ do nhiễm các tác nhân khác và hiện tại đang tiếp tục cách ly, theo dõi, điều trị 38 trường hợp.
Bộ Y tế đã công bố số điện thoại đường dây nóng 1900 3228 hoạt động 24 trên 7.
Để tiếp nhận các thông tin về tình hình dịch bệnh trên toàn quốc và tư vấn cách phòng chống dịch bệnh.
Bộ Y tế sẽ liên tục cập nhật, chia sẻ thông tin, diễn biến tình hình dịch trên thế giới và trong nước.
Để cung cấp cho các cơ quan thông tin đại chúng và đăng trên website của Bộ Y tế moh.gov.vn và Cục Y tế Dự phòng vncdc.gov.vn.
Để có các khuyến cáo phù hợp truyền tải tới cộng đồng.
Bộ Y tế đã kích hoạt toàn bộ hệ thống giám sát điều trị, đặc biệt.
Ngành y tế đã tăng cường công tác giám sát dịch bệnh.
Tại các cửa khẩu, các cơ sở y tế, sẵn sàng tiếp nhận, cách ly, điều trị bệnh nhân.
Phòng chống lây chéo tại bệnh viện và lây nhiễm từ người bệnh sang nhân viên y tế.
Bộ Y tế nhận định mặc dù Việt Nam đã ghi nhận hai trường hợp có xét nghiệm ban đầu.
Dương tính với virus ncov là người Trung Quốc đã tổ chức điều tra.
Nhưng đến nay, tình hình dịch bệnh vẫn trong tầm kiểm soát tốt.
Trong ngày mùng 3 Tết âm lịch, hàng chục ngàn du khách kéo về thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tham quan du lịch.
Khiến cho nhiều tuyến đường trở nên quá tải trong những ngày đầu năm mới.
Tại đèo Pren, lượng phương tiện lưu thông tăng đột biến từ 15 giờ với các phương tiện là xe máy.
Xe ô tô cá nhân và xe khách lớn.
Tại các điểm giao lộ các trục đường lớn, dù luôn có cảnh sát giao thông ứng trực.
Điều tiết hai chiều nhưng tốc độ di chuyển của dòng người vẫn rất chậm.
Các dịch vụ du lịch tại thành phố Đà Lạt trong những ngày qua đều tăng mạnh.
Nhất là giá cả phòng nghỉ, ăn uống.
Lượng khách đổ lên quá đông.
Đã khiến cho phòng nghỉ trở nên khan hiếm nghiêm trọng.
Nhiều người trả tiền với giá rất cao nhưng vẫn không thể tìm được phòng.
Bên cạnh đó, lượng taxi cũng không đủ để phục vụ du khách.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.